Trong những ngày qua, trước tình hình gia tăng căng thẳng ở khu vực Trung Đông Bắc Phi giữa Iran và Mỹ.
Dư luận hết sức quan tâm tới diễn biến mối quan hệ này đang và sẽ như thế nào.
Đó cũng là mối quan tâm của những lao động đang và sẽ tìm kiếm công việc ở khu vực này trong thời gian tới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Có mặt tại công ty đào tạo và cung ứng nhân lực Haui, Đại học Công nghiệp Hà Nội từ rất sớm.
Anh Chu Phan Thìn, thường trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ xuống Hà Nội với mong muốn tìm kiếm thông tin.
Về thị trường lao động tại khu vực Trung Đông, Bắc Phi, nhưng anh hết sức băn khoăn trước những thông tin về tình hình căng thẳng ở khu vực này.